Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục đợt kiểm tra nồng độ cồn ma túy đối với tài xế xe khách tại bến xe miền Đông.
Đội Cảnh sát Giao thông Hàng Xanh, Đội Cảnh sát Giao thông Trật tự quận Bình Thạnh phối hợp cùng Công an phường 26 tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên nồng độ cồn và test nhanh ma túy đối với nhiều tài xế xe khách, chủ yếu là các tuyến xe khách đường dài.

Hợi, Công an Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai thường xuyên chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn, ma túy đối với đội ngũ lái xe, phụ xe ra vào các bến xe khách nhằm góp phần bảo đảm những chuyến xe an toàn cho người dân về quê đón Tết.